Thông tin y tế mà người dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ quan tâm.
Từ ngày hôm nay 22 tháng 9, Bệnh viện Đa khoa quận 7, huyện Củ Chi và huyện Nhà Bè.
Sẽ trở lại công năng khám chữa bệnh không Covid-19, giảm áp lực đi xa, di chuyển xa của nhiều bệnh nhân.
Sở Y tế tp hcm cho biết thí điểm chuyển đổi công năng trở về khám chữa bệnh không covid mười chín.
Đối với ba bệnh viện đa khoa từ ngày hôm nay 22 tháng 9.
Ba bệnh viện trong đợt thí điểm này là Bệnh viện Đa khoa quận 7, Bệnh viện Đa khoa huyện Nhà Bè.
Và Bệnh viện Đa khoa huyện Củ Chi.
Thời gian thí điểm đến hết ngày 30 tháng 9.
Tuy nhiên, ba bệnh viện này vẫn phải đảm bảo một số khu vực cách ly.
Để cách ly tạm thời các trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.
Có một khu vực từ 10 đến 20 giường có bình oxy để đối với trường hợp nặng.
Thì cấp cứu kịp thời trước khi chuyển lên tuyến điều trị covid mười chín.
Thống kê tại tp hcm, hiện đang điều trị hơn 40.900 bệnh nhân COVID-19.
Trong đó có hơn 3.600 trẻ em dưới 16 tuổi, 2.234 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Và 23 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Tổng số vaccine phòng covid mười chín mũi một được tiêm trên địa bàn là hơn 6 775 mũi.
Mũi hai là hơn 2 triệu.
Số người được tiêm trên 65 tuổi có bệnh nền là hơn 1 triệu.